Mặc dù chính phủ đã kêu gọi toàn xã hội chung tay giải cứu người chăn nuôi lợn.
Nhiều người đã giảm đàn, treo chuồng.
Sau 3 tháng đã trôi qua, giá lợn hơi không tăng trở lại.
Thậm chí ở nhiều nơi còn đang tiếp tục giảm.
Người nuôi càng lỗ nặng hơn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đồng Nai.
Gia đình ông Trần Ngọc Hùng ở xã Quang Trung còn khoảng 100 con lợn nái trong chuồng.
Mặc dù ông đã giảm đàn xuống còn 50% so với trước.
Tuy nhiên, việc giảm đàn này chưa mang lại hiệu ứng ngay.
Đơn cử là 6 tháng qua, giá lợn không hề tăng.
Chỉ giao động ở mức 23 đến 26 ngàn đồng một kg.
Bây giờ giảm nái nhưng mà những cái con nái cùng lứa với nó đẻ ra con con.
Bây giờ vẫn đang là trong quá trình thành phẩm, đang nuôi lên để thành phẩm.
Cái đó là rõ ràng chứ không.
Vì anh đâu có bỏ cái heo con đấy đi, hủy heo con đấy đi để mà giết đàn được đâu.
Theo Hiệp hội Chăn nuôi lợn tỉnh Đồng Nai.
Người chăn nuôi giảm đàn đã lên tới 60 đến.
Tuy nhiên, giá lợn không lên là do còn nhiều yếu tố khác.
Đặc biệt, lượng lợn tại các doanh nghiệp cung cấp con giống không bán được.
Buộc phải nuôi lớn thành lợn thương phẩm.
Đây mới là ẩn số vô cùng lớn mà chưa có cơ quan nào thống kê được.
Điều này khiến thị trường luôn dồi dào thịt lợn và cuối năm khó có cơ hội tăng giá.
Các công ty phải đồng giảm đàn với bà con nông dân thì may ra mới có cái cơ hội được.
Nông dân thì thật sự các nông dân thì chiếm.
Với cái mức độ rất là nhỏ thôi chứ không có thể nào mà sánh với các cái công ty được.
Theo Chi cục Thú y tỉnh Đồng Nai, đàn lợn của tỉnh sau khủng hoảng giảm giá.
Hiện chỉ còn 1,6 triệu con, giảm được trên 300.000 con.
Riêng đàn lợn nái còn hơn 260 con.
Việc giảm đàn lợn nái mới chỉ chiếm khoảng 1/10 so với lúc cao điểm.
Đàn lợn thương phẩm vẫn còn lớn, từ đó khiến giá khó tăng trở lại.
Dù giá bán thịt ngoài chợ đã giảm mạnh và người dân đã tiêu thụ nhiều hơn.